Lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa ngăn chặn thành công một vụ hỗn chiến, tạm giữ ba đối tượng, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Vào khoảng 20 giờ tối qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có nhiều đối tượng thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí tụ tập tại đại lộ Võ Nguyên Giáp, đoạn thuộc xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang để chuẩn bị đánh nhau.
Lực lượng cảnh sát 113 nhanh chóng triển khai lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn.
Khi thấy cảnh sát xuất hiện, các đối tượng quăng hung khí bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi khống chế ba thanh niên.
Tại hiện trường thu giữ 4 dao phóng lợn gắn tuyếp sắt, một kiếm và một nỏ bắn tên.
Các đối tượng đã được bàn giao cho công an xã Vĩnh Thái để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.